Còn tại Đồng Nai, 7 đối tượng liên quan đến các vụ cướp giật tài sản của người đi đường trên địa bàn tỉnh Đồng Nai vừa bị khởi tố bắt tạm giam.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là điều khiển xe máy phân khối lớn gắn biển số giả, chờ đêm tối lượn lờ trên các cung đường vắng.
Phát hiện người đi đường mang theo túi sách, điện thoại di động hay đeo trang sức thì ngay lập tức tiếp cận, sẵn sàng sử dụng bình xịt hơi cay tấn công nạn nhân, cướp giật tài sản hoặc chống trả khi bị truy đuổi.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng, 13 xe máy, 3 sợi dây chuyền và nhiều mã tấu cùng bình xịt hơi cay.
Theo điều tra của công an huyện Nhơn Trạch, trong thời gian vừa qua, các đối tượng trong băng nhóm này đã gây ra 13 vụ cướp giật trên địa bàn huyện Nhơn Trạch, 16 vụ tại huyện Long Thành và 8 vụ tại thành phố Biên Hòa, 21 vụ tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng trị giá tài sản cướp giật là gần 300 triệu đồng.